Thưa quý vị, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 đã kết thúc.
Khi kết quả của kỳ thi chính thức được công bố cùng với những phân tích, đánh giá thông qua phổ điểm từ Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018, cả nước có hơn 925.000 thí sinh đăng ký dự thi.
Số thí sinh đến dự thi đạt trên 99%.
Cả nước có gần 40.000 phòng thi, huy động hơn 45.000 giảng viên từ các trường đại học coi thi.
Ở mỗi điểm thi, hội đồng thi bố trí hai giám thị, một của các trường đại học và một của các cơ sở giáo dục và đào tạo.
Nhờ công tác coi thi được đặc biệt tăng cường nên không có hiện tượng gian lận thi cử bằng thiết bị công nghệ cao.
Vắng vẻ, trật tự và gần như không có cảnh phụ huynh ngồi vạ vật chờ đợi con em trước các điểm thi, trường thi là hình ảnh dễ nhận thấy nhất trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 vừa qua.
Chính bởi vậy nên tình hình an ninh trật tự giao thông tại các điểm thi trong các ngày thi luôn được đảm bảo thông thoáng, không có hiện tượng ùn tắc, thuận lợi cho cả thí sinh và người dân sở tại.
Tại một số địa phương, các xã vùng sâu, vùng xa hoặc xã đảo, dù không phải đơn vị hành chính cấp huyện nhưng ngành giáo dục các tỉnh vẫn bố trí điểm thi với nguyên tắc tạo thuận lợi nhất cho thí sinh và người nhà.
Các thí sinh từ xã đảo vào đất liền dự thi được bố trí.
Chỗ ăn ở gần với điểm thi.
Vì thế, gần như 100% thí sinh các huyện đảo đều tham gia được kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Trong 3 ngày thi, thời tiết ở nhiều tỉnh thành khá thuận lợi.
Song ở một số tỉnh miền núi phía Bắc như Lai Châu, Hà Giang lại xảy ra hiện tượng mưa lũ, sạt lở khiến cho giao thông tê liệt ở nhiều nơi và một số điểm bị ngập lụt.
Theo thống kê, có tất cả 13 thí sinh do điều kiện thời tiết mưa lũ bất thường không tới được điểm thi.
Giáo dục và Đào tạo sẽ đặc cách xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông theo hướng đảm bảo quyền lợi của thí sinh và đúng quy chế.
Không khó để bắt gặp những ý kiến đánh giá rằng đề thi năm nay dài và khó ở tất cả các môn.
Tuy nhiên, nếu nhìn từ góc độ của những người ra đề thì quan trọng là đề thi cần có tính sáng tạo, mang hơi thở của cuộc sống, tính phân loại cao mà vẫn bám sát chương trình học.
Còn bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên gồm vật lý, hóa học, sinh học, cả ba môn đều có kết cấu tương tự với đề thi minh họa trước đó.
Đề thi phân hóa tốt với 50% câu hỏi cơ bản, thí sinh có thể hoàn thành trong thời gian ngắn.
Câu hỏi còn lại đòi hỏi thí sinh phải vận dụng kiến thức rất tốt.
Với môn thi tiếng Anh, đề thi tăng độ khó bằng cách tăng cường về mặt từ vựng.
Không chỉ kiểm tra các câu về từ vựng mà chất liệu câu hỏi hay bài đọc hiểu cũng chứa nhiều từ mới.
Câu hỏi có tính phân loại cao, có kiến thức cũng rơi vào phần từ vựng.
Và ấn tượng nhất, đồng thời gây nhiều ý kiến trái chiều nhất phải kể đến là đề thi của hai môn toán và ngữ văn.
Giáo sư cũng không thể làm hết đề toán trong thời gian 90 phút.
Đề văn quá khó để viết, quá khó để chấm, phụ thuộc rất nhiều vào chủ quan của giáo viên chấm bài.
Mà không theo một barem điểm chuẩn nào.
Đó là những bình luận, tranh cãi xoay quanh hai đề thi ngữ văn và toán khiến cho không ít phụ huynh hoang mang.
Thế nhưng, kết quả làm bài thi của các em sau khi được công bố là câu trả lời thuyết phục nhất.
Hoàng Đức Thuận, một gương mặt quen thuộc của vô số các cuộc thi học sinh giỏi toán.
Tin học lớn nhỏ trong suốt 12 năm học phổ thông.
Thậm chí em cũng là khách quen của VTV.
Qua các cuộc thi Đường lên đỉnh Olympia.
Còn giờ đây, em là một trong hai thí sinh hiếm hoi của cả nước đạt điểm 10 tuyệt đối cho bài thi môn toán.
Một bài thi mà ngay cả một số giáo sư, tiến sĩ, giáo viên toán cũng phải lắc đầu ngao ngán khi đặt bút giải thử.
Khi được hỏi về điều này, Thuận đã cho biết.
Có thể làm được 0 đến 90 phút và độ khó là tùy thuộc vào cách cảm nhận của mỗi người.
Vì cháu thì.
Đề thi cháu đã tìm ra được cách tư duy và phân tích bài toán sao cho phù hợp và để giải được nó.
Cháu không dùng 90 phút để trình bày lập luận và làm theo một cách truyền thống thông thường.
Mà sau khi định hướng được cách tư luận, cháu không làm như thế mà cháu nghĩ ra một cách giải nào đó bằng kinh nghiệm.
Và bằng những gì cháu học được, đọc được ở trong sách giáo khoa và một số tài liệu khác để tìm hướng giải nhanh nhất cho bài toán.
Mùa thi năm nay không chỉ có Thuận.
Dưới sự dẫn dắt của thầy giáo Kiều Đình Minh, lớp chuyên toán của trường Trung học phổ thông chuyên Hùng Vương.
Còn có nhiều bạn khác cũng đạt được số điểm rất cao.
Và điều này hoàn toàn nằm trong dự tính của thầy và trò trước khi bước vào kỳ thi.
Là học sinh thì cái độ tuổi này là các em cái trí tuệ nó phát triển là rất là tốt, phản ứng rất là nhanh.
Bây các thầy thi với học trò thì cũng rất là khó vì các em kỹ năng.
Nhất là những dạng toán này các em được làm rất là nhiều.
Cho nên là cái đấy thì cũng không có gì ngạc nhiên cả.
Học cùng khối với Hoàng Đức Thuận, cậu bạn Hoàng Văn San, học sinh lớp 12 chuyên văn, trường Trung học phổ thông chuyên Hùng Vương, Phú Thọ.
Cũng chính là người đạt 9,75 điểm môn ngữ văn.
Với bài thi được đánh giá là ấn tượng, sâu sắc, diễn đạt mạch lạc, thuyết phục.
Viết kín cả 8 trang giấy thi mà nét chữ của trang cuối vẫn đẹp như trang đầu.
Khi mà nhận đề thì em có thói quen là đọc hết đề luôn.
Và đến câu hỏi đấy thì khi mà đọc câu hỏi đấy thì em đã nghĩ ra hướng triển khai như thế nào rồi.
Và sau đó thì em mới quay lại đọc kỹ cái đoạn thơ của nhà thơ Nguyễn Duy.
Và em nghĩ là đất nước mình thì còn rất là nhiều tiềm lực và tiềm lực tự nhiên ấy ạ.
Nhưng mà em nghĩ là tiềm lực đất nước thì có cả tiềm lực tự nhiên và tiềm lực con người.
Nhưng trong em thì luôn hướng đến đó là tiềm lực con người.
Mà tiềm lực tự nhiên có được đánh thức hay không thì cũng do bàn tay con người cả.
Cho nên là em vẫn nghĩ là con người là tiềm lực tối quan trọng của đất nước.
Và vì vậy con người cần làm gì để đất nước mình phát triển giàu mạnh hơn.
Để có thể sánh vai trên đấu trường quốc tế.
Và vì vậy thì em cũng thiên nhiều hơn về tiềm lực con người.
Và chính vì vậy là em cũng quyết định hướng đến cái luận bàn của công nghiệp luận xã hội.
Thì em cũng triển khai nhiều hơn về tiềm lực con người.
Bởi vì là đề bài cũng yêu cầu là nói về sứ mệnh đánh thức tiềm lực đất nước của mỗi cá nhân.
Thì em cũng là từ cá nhân em cần làm gì, em có sứ mệnh gì để mà đánh thức tiềm lực đất nước.
Thì em viết hầu như là những cái trải nghiệm thực tế và những cái cảm nhận từ những cái hiểu biết xã hội của em.
Ý kiến riêng cá nhân của mình thì đề văn năm nay bám sát chương trình cơ bản và có khả năng phân hóa cao.
Và chính vì vậy cho nên cái điểm của học sinh của mình thì không bất ngờ.
Bởi vì là học sinh các lớp 12, các lớp chuyên văn, chuyên ngữ của trường chuyên đều làm rất tốt.
Đã có khá nhiều em.
Lớp chuyên văn là được 6 em là trên 9 điểm, 9 và 9,25.
Hai em là 12 chuyên sử và cận chuyên thôi, các em cũng được 9.
Đấy là cái điểm mà nó xứng đáng với công sức mà các em đã bỏ ra.
Gặp được thầy tốt, có bạn bè giỏi thi đua học tập, có giáo dục gia đình bình dị, chuẩn mực.
Dù điều kiện kinh tế có khó khăn thì với sự đam mê và nỗ lực của bản thân.
Những điểm số mà các em giành được ngày hôm nay.
Là hoàn toàn xứng đáng.
Với kết quả điểm thi như năm nay có thể thấy không còn tình trạng mưa điểm 10.
Thậm chí nhiều môn thi như tiếng Anh, lịch sử, mặt bằng điểm thấp hơn nhiều so với năm ngoái.
Tuy nhiên, phổ điểm phân hóa rất rõ và đẹp, thuận lợi cho việc xét tuyển vào đại học, cao đẳng.
Theo nhận định chung, ngưỡng điểm nhận hồ sơ đăng ký xét tuyển năm nay của đại học cả nước có thể giảm.
6 là số điểm mà Hiền Linh đạt được sau khi công bố điểm thi.
Với ba môn khối D, toán, văn và ngoại ngữ, Linh cũng là thí sinh có điểm cao thứ hai ở trong lớp.
Tuy nhiên, em không mấy tự tin với mức điểm số này.
Vì trường mà em đăng ký vào có số điểm chuẩn đầu vào năm ngoái cao hơn 5 điểm so với số điểm hiện tại của em.
Điều này khiến cả thí sinh và phụ huynh vô cùng lo lắng.
Em thấy mặt bằng điểm các bạn của em là.
Trải dài từ 20 điểm đến khoảng 22 điểm ạ.
Ban đầu em đặt nguyện vọng đầu tiên của em là đại học ngoại ngữ.
Thế nhưng mà sau khi điểm này thì em nghĩ em sẽ đặt nguyện vọng đầu tiên.
Đổi thành Đại học Luật ạ.
Không biết là con có được vào cái trường mà con thích hay không.
Còn tất nhiên là đến còn phải chờ xem là cái điểm mà cái trường mà các con muốn ý.
Thì họ sẽ lấy điểm như thế nào nữa.
Thì cái này nó cũng sẽ còn một thời gian nữa.
Thì mới có thể là giải tỏa được cái lo lắng của gia đình cũng như là của con.
Đó là nỗi lo chung của nhiều gia đình có con em thi vào năm nay.
Điểm 10 chỉ lác đác ở một số thí sinh.
Ngay cả môn ngữ văn cũng không có điểm tuyệt đối trong năm nay.
Trong khi đó, điểm liệt của nhiều môn.
đặc biệt là lịch sử và tiếng Anh lại tăng lên nhiều lần.
Cái mặt bằng cao chung thì cao chung cả nước.
Và thấp trung thì cũng là thấp trung trong cả nước.
Và vì thế cho nên là cũng không quá lo lắng.
Tức là với cái điểm cao như năm nay.
Thì chắc chắn là cái điểm chuẩn vào các trường.
So vào các trường đại học của năm nay.
Thì tôi nghĩ rằng là về mặt bằng chung sẽ thấp hơn so với năm ngoái.
Phổ điểm năm nay nó tiệm cận đạt đến cái phân phối chuẩn hơn.
So với năm trước.
Và như thế chứng là tức là đạt yêu cầu.
Và dưới góc độ là tuyển sinh đại học.
Thì tôi cho rằng là cái điểm thi của năm nay.
Là thuận lợi hơn cho các trường đại học trong việc xét tuyển.
Thời điểm này.
Nhiều trường đại học top trên.
Cũng đang tính toán mức điểm phù hợp cho từng mã ngành.
Theo nhận định của phòng đào tạo các trường.
Những ngành hot.
Điểm chuẩn có thể hạ tới con số 3 điểm.
Mới có thể lấy đủ chỉ tiêu.
Tất cả những ngành thuộc ngành hot của Bách Khoa.
Với điểm chuẩn là 27 điểm.
Trở lên vào năm 2014.
Sẽ có xu hướng giảm điểm chuẩn là 1 điểm.
Những năm trước thì sàn kinh tế quốc dân.
Mức là 17 18 điểm.
Cụ thể là năm 2017 là 18 điểm.
Thế còn tuy là năm nay thì.
Theo cái dự báo thì là điểm thi nó có thấp hơn một chút.
Tuy nhiên rằng là để đảm bảo chất lượng.
Trường Kinh tế Quốc dân cũng sẽ không hạ điểm.
Ngưỡng đảm bảo chất lượng.
Cụ thể là thấp nhất là 18.
Năm nay, rất nhiều trường mở mã ngành mới.
Và tăng chỉ tiêu.
Ví dụ như Đại học Bách Khoa.

300 chỉ tiêu.
Tuyển ngành liên quan đến công nghệ thông tin.
Đại học Kinh tế Quốc dân.
Tăng 700 chỉ tiêu.
Với 12 mã ngành mới.
Hay một trường top giữa.
Như Đại học Thủy lợi.
Cũng có 4 mã ngành mới.
Như vậy, phụ huynh và học sinh.
Có thêm nhiều cơ hội lựa chọn.
Trong xét tuyển nguyện vọng của mình.
Chúng tôi có cái chủ trương là mở những cái ngành.
Mà đáp ứng cái nhu cầu xã hội.
Tức là những ngành hiện nay mà.
Xã hội đang cần.
Theo cái hướng là những cái ngành.
Công nghệ, kỹ thuật công nghệ.
Thì hiện nay thì theo.
Khi khảo sát thì là những ngành mà.
Được nhiều em thí sinh quan tâm.
Đăng ký. Do vậy nhà trường cũng đã.
Đã xây dựng hồ sơ.
Và được Bộ cho phép đào tạo.
Thêm 4 ngành mới từ năm 2018.
Trở lại với câu chuyện.
Của mẹ con chị Hiền.
Có thể đại học luật là lựa chọn thứ hai.
Của gia đình nhưng lại là lựa chọn.
Chắc chắn hơn cả.
Theo công bố của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Năm nay phổ điểm tiếng Anh thấp.
Kỷ lục, tập trung từ hai.
Đến 3,6 điểm.
Thí sinh đạt điểm dưới trung bình.
Chiếm gần 80.
Vì thế, Hiền Linh.
Có thể cân nhắc kỹ hơn.
Để có một quyết định đúng đắn và hợp lý.
Trong tình hình chung năm nay.
Vâng, với cách ra đề.
Cùng với kết quả kỳ thi như năm nay.
Chắc chắn các trường phổ thông sẽ phải.
Nghiêm túc nhìn nhận lại và có những đánh giá.
Kịp thời nhằm đổi mới cách dạy.
Và học, đặc biệt đối với các môn.
Lĩnh vực khoa học xã hội.
Việc thay đổi này không chỉ nhằm đáp ứng với kỳ thi.
Mà quan trọng là khiến học sinh yêu thích.
Cũng như có cảm hứng hơn với môn học.
Quan trọng hơn nữa là để đem lại.
Những kết quả tốt hơn trong tương lai.
Tạo nên những nền tảng kiến thức.
Được lưu giữ trọn vẹn, không méo mó.
Xô lệch trong mỗi công dân trưởng thành.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình.
Đường tới tương lai cũng đã hết.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.